Tính riêng 6 tháng đầu năm nay, đã có tới 4,3 triệu lượt du khách nước ngoài đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Và để bảo đảm an toàn cho du khách, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Tổng cục Du lịch.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tập huấn tăng cường bảo đảm an toàn cho người nước ngoài tham gia giao thông tại Việt Nam.
Những năm qua, tình hình tai nạn giao thông liên quan đến khách du lịch là người nước ngoài tăng cao.
Có rất nhiều nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan được các ban ngành chỉ ra.
Nhưng người nước ngoài không nắm bắt được các quy định pháp luật về giao thông ở Việt Nam.
Không quen với hệ thống địa hình giao thông và các loại phương tiện tham gia giao thông của Việt Nam.
Các cơ quan quản lý chưa siết chặt hoạt động quản lý đối với các dịch vụ cho thuê xe đối với du khách là người nước ngoài.
Công tác tuyên truyền xử phạt vi phạm còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát triển du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương.
Các bộ ngành cần thường xuyên tổ chức công tác tuyên truyền, kiểm tra, xử lý người nước ngoài vi phạm giao thông.
Tiếp cận cập nhật các văn bản, quy định có liên quan đến việc quản lý, kiểm tra, xử lý các hoạt động vận tải.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người nước ngoài và khách du lịch nước ngoài khi đến Việt Nam.